Quyết định về việc điều động và bổ nhiệm Thượng tá Bùi Quang Bình, Phó Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh đến nhận và công tác giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương.
Tại lễ công bố, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động và bổ nhiệm đồng chí Thượng tá Bùi Quang Bình, Phó Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến chúc mừng, ghi nhận và đánh giá cao những thành tích đạt được của hai đồng chí trong thời gian qua.

đề nghị hai đồng chí tiếp tục phát huy năng lực kinh nghiệm công tác khẩn trương tiếp nhận công việc và thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ được giao theo quy định của đảng